Con tàu của Iran chở hơn 230.000 thùng xăng đã tới Venezuela.
Số xăng mua lại của Iran phần nào giúp Venezuela giải tỏa những áp lực về tình trạng khan hiếm nhiên liệu.
Do sản lượng của các nhà máy lọc dầu trong nước không đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Con tàu thứ ba của Iran đem theo khoảng 234.000 thùng xăng đã tiến vào hải phận của Venezuela.
Để hỗ trợ quốc gia Nam Mỹ này giữa cuộc khủng hoảng nhiên liệu.
Hai tàu chở nhiên liệu khác trong nhóm tàu của Iran cũng đã cập cảng ở Tây Bắc Venezuela.
Và là đội tàu thứ hai mà Iran điều tới trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc gia.
Mặc dù là một trong những nước có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới.
Song Venezuela lại đang rơi vào một cuộc khủng hoảng nhiên liệu nghiêm trọng.
Hiện ngành công nghiệp dầu khí của Venezuela đang phải chịu sức ép mạnh mẽ.
Từ các đòn trừng phạt của Washington trong 2 năm trở lại đây.